Công. Ít nhất hai vụ nổ đã xảy ra bên trong khán phòng sau khi các tay súng bắt đầu tấn công. Kế đến, nhóm tấn công châm lửa đốt khán phòng.
Vụ cháy lan khắp diện tích gần 13.000 m hai và cần nhiều giờ để có thể kiểm soát.
Phần mái của khán phòng sụp xuống.
Phía Nga nhanh chóng triển khai các trực thăng chữa cháy để khống chế đám cháy.
Ít nhất 70 xe cứu thương cũng được đưa đến hiện trường.
Interfax dẫn thông tin từ Điện Kremlin cho biết.
Tổng thống Nga Putin nhận được báo cáo từ Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB.
Về việc bắt giữ 11 nghi phạm, trong đó có 4 tay súng tham gia vụ tấn công.
FSB cũng xác nhận thông tin về việc bắt giữ và cho biết thêm các nghi phạm.
Khi bị bắt đang tìm cách vượt biên giới Nga sang Ukraine và có liên lạc với người ở Ukraine.
Trước đó, cố vấn Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak khẳng định.
Chính quyền Kiev không liên quan vụ tấn công này.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS lên tiếng xác nhận đã tổ chức vụ tấn công trên.
Nhưng không cung cấp thêm chi tiết.
Nga chưa có kết luận về chủ mưu vụ việc.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên Nga đối mặt với những mất mát đau thương như vậy.
Như Tổng thống Vladimir Putin khẳng định.
Nước Nga đã hơn một lần trải qua những thử thách khó khăn nhất.
Đôi khi không thể chịu đựng nổi.
Nhưng nước Nga thậm chí còn trở nên mạnh mẽ hơn.
Dạng sáng ngày 13 tháng 9 năm 1999.
Một vụ nổ bom đã phá hủy một tòa nhà trung cư trên đường cao tốc Krasikos.
Thủ đô Moscow của Nga.
Vụ nổ đã phá hủy hoàn toàn tòa nhà 8 tầng và khiến 124 người.
trong đó có mười ba
Ba trẻ em thiệt mạng.
Theo hãng thông tấn RT, đây là vụ việc đẫm máu nhất trong hàng loạt vụ đánh bom.
Gây hoảng sợ trên khắp các thành phố của nước Nga vào tháng 9 năm 1945.
Trước đó 9 ngày, những kẻ khủng bố đã phá hủy một tòa nhà khác.
Tại thành phố Bunyask, cướp đi sinh mạng của 64 người.
Vào ngày 8 tháng 9, một vụ nổ tại phía nam Moscow đã khiến 106 người thiệt mạng.
Và một vụ tấn công tương tự khác đã xảy ra tại thành phố Volgodonsk.
Vào ngày 16 tháng 9.
Tất cả các vụ nổ đều xảy ra vào ban đêm hoặc rạng sáng.
Tổng cộng hơn 300 người đã chết khi đang ngủ trong nhà.
Xe cứu thương và cảnh sát đã có mặt tại chung cư trên đường Kasiskoe.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra.
Đội cứu hộ đã lật tung đống đổ nát để tìm kiếm người sống sót.
Vụ nổ đã khiến các mảnh vỡ của tòa nhà văng xa cách đó 100 mét.
Và những tòa nhà lân cận cũng phần nào bị hư hại.
Các nhà điều tra Tổng cục An ninh Liên bang Nga xác định các vụ nổ.
Tại Moscow và Volgodonsk là do các lãnh đạo quân sự Chechnya tổ chức và tài trợ tiền.
Những thủ phạm thực sự trong các vụ tấn công ở Moscow gồm có 8 thành viên.
Trong một tổ chức Hồi giáo.
Chúng được đào tạo chiến thuật phá hoại tại các doanh trại của phiến quân Chechnya.
Vào tháng 8, chúng thuê tầng hầm của một tòa nhà tại Moscow làm nơi ẩn náu.
Một trong số các thành viên, Arsemes Gochiyayev, đã dẫn đầu các cuộc tấn công.
Tại Moscow, theo lệnh của những tên khủng bố Ả Rập là Abu Omar Muhammad al-Saib.
Trong quá trình điều tra, giới chức Nga đã ngăn chặn được 13 vụ nổ khác.
Trong đó có 6 vụ tại Moscow, 5 vụ tại Pyatigorsk, một vụ ở Bryansk.
Và một vụ khác tại Vladikavkaz.
Cuộc điều tra của văn phòng Tổng công tố viên đã hoàn thành vào tháng 4 năm 2003.
Theo các bằng chứng, hầu hết các thành viên tham gia tổ chức các vụ đánh bom đó.
Đều đã bị tiêu diệt trong các chiến dịch chống khủng bố tại Chechnya.
Hai bên đã bị bắt và bị tù chung thân.
Jeff vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
và bị đưa vào danh sách tội phạm truy nã toàn cầu.
Một đài tưởng niệm đã được dựng lên tại hiện trường vụ nổ ở Moscow.
Hàng năm cứ đến ngày 13 tháng 9.
Người thân và bạn bè của những người thiệt mạng đều tập trung về đây để tưởng nhớ các nạn nhân.
Vào ngày này năm 2002, khoảng 50 phiến quân người Chechnya đã xông vào một nhà hát ở Moscow.
Bắt giữ tới 700 người làm con tin trong một buổi biểu diễn.
Văn hóa, trong đó hai con tin đã bị sát hại. Lực lượng đặc nhiệm Nga đã bao vây và đột kích nhà hát vào sáng ngày 26 tháng 10.
Sau này thông tin được tiết lộ rằng họ đã bơm một loại khí gây mê mạnh vào trong tòa nhà.
Làm bất tỉnh gần như tất cả những kẻ khủng bố và con tin trước khi đột nhập qua các bức tường.
Mái nhà và các đường nước thải ngầm.
Lực lượng an ninh sau đó đã buộc phải bào chữa cho quyết định sử dụng loại khí nguy hiểm này.
Nói rằng chỉ một cuộc tấn công hoàn toàn bất ngờ mới có thể đánh gục những kẻ khủng bố.
Trước khi chúng kịp kích hoạt chất nổ.
Sau cuộc khủng hoảng, chính quyền của Tổng thống Putin đã đàn áp Chechnya mạnh tay hơn nữa.
Dẫn tới những lời buộc tội về bắt cóc và các hành động tàn bạo khác.
Vào ngày 1 tháng 9 năm 2004, ngày đầu tiên của năm học mới ở Nga.
Những kẻ khủng bố có vũ trang đã chiếm giữ một trường học ở thị trấn Beslan, Bắc Ossetia.
Chúng bắt hơn 1.100 con tin, trong đó có 777 trẻ em.
Những kẻ bắt cóc con tin là phiến quân Chechnya dưới sự chỉ huy của Shamil Basayev.
Kẻ đã yêu cầu Nga rút quân khỏi Chechnya và công nhận nền độc lập của khu vực này.
Lần này, chính quyền Nga không chấp nhận đàm phán.
Vào ngày thứ ba của cuộc bao vây, lực lượng đặc biệt đã xông vào tòa nhà của trường học.
Được cho là sau khi những kẻ khủng bố cho nổ bom bên trong trường học.
Một số nhân chứng và điều tra viên cho biết quả bom đã phát nổ sau khi vụ nổ súng từ bên ngoài trường học bắt đầu.
Trong chiến dịch này, 31 kẻ bắt giữ con tin đã bị tiêu diệt.
Và 334 con tin thiệt mạng, trong đó có 183 trẻ em.
10 ngày sau vụ tấn công, Tổng thống Putin phát biểu trước chính phủ.
Và đề xuất bãi bỏ việc bầu cử trực tiếp các thống đốc khu vực.
Với lý do thống nhất quản lý nhằm chống khủng bố hiệu quả hơn.
Trong những năm 2010, một số vụ đánh bom đã xảy ra trên khắp nước Nga.
Hầu hết có liên quan đến lực lượng dân quân thánh chiến từ Bắc Kavkaz.
Vào tháng 3 năm 2010, hai vụ đánh bom đã được thực hiện ở tàu điện ngầm Moscow.
Khiến 40 người thiệt mạng và hơn 100 người bị thương.
Năm 2011, một vụ đánh bom đã xảy ra tại sảnh đến quốc tế của sân bay Domodedovo ở Moscow.
Khiến 37 người thiệt mạng và 137 người bị thương.
Vào tháng 10 năm 2013, một quả bom đã phát nổ trên một chiếc xe buýt ở thành phố Volgograd.
Tiếp theo là hai vụ đánh bom khác vào tháng 12 nhằm vào một ga xe lửa và xe điện.
Tổng số nạn nhân lên tới hơn 40 người.
Vào tháng 4 năm 2017, một vụ tấn công khác bằng thiết bị nổ đã diễn ra ở ga tàu điện ngầm Saint Petersburg.
Khiến 15 người thiệt mạng và 45 người bị thương.
Ngược lại với vụ tấn công Beslan và nhà hát Dubrovka.
Những kẻ khủng bố không đưa ra bất kỳ yêu cầu nào sau những cuộc tấn công đó.
Để ngăn chặn những vụ tấn công tương tự.
Các biện pháp an ninh được thắt chặt trên các phương tiện giao thông công cộng trên khắp nước Nga.
Những vụ khủng bố thường xảy ra hậu quả nghiêm trọng cho xã hội.
Và mọi hành vi khủng bố đều đáng lên án.
Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Những thông tin mới nhất liên quan đến diễn biến này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.